Mặc dù hoạt động sản xuất kinh doanh đã có nhiều khởi sắc, nhưng trước xu hướng mất cân bằng trong cán cân thương mại.
Bộ Công Thương khuyến cáo cần sớm có các biện pháp quản lý nhập khẩu kịp thời đối với một số mặt hàng đang tăng trưởng nóng.
Theo đánh giá của Bộ Công Thương, việc gia tăng nhập khẩu các mặt hàng như ô tô dưới 9 chỗ ngồi, điện thoại di động và cả rau quả có thể gây tác động chung lên cán cân thương mại.
Ước tính sau 2 tháng, Việt Nam đã chi 153 triệu đô la Mỹ để nhập khẩu gần 9.500 xe ô tô nguyên chiếc dưới 9 chỗ, tăng trên 139% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong khi điện thoại di động tăng 129% và nhập khẩu rau quả cũng tăng trên 129% so với cùng kỳ năm ngoái.
Để hạn chế nhập siêu, Bộ cũng đề xuất có giải pháp quản lý kịp thời đối với một số mặt hàng có kim ngạch tăng đột biến như điện thoại di động.
Thép phế liệu, ô tô dưới 9 chỗ, đá quý.
Kim loại, rau quả nhằm đảm bảo kiểm soát nhập khẩu theo mục tiêu đề ra từ đầu năm.